Thực hiện chỉ đạo của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Ubnd tp Hà Nội đã thông tin với báo chí về kết quả thanh tra việc quản lý sử dụng đất.
Khu sân bay Miếu Môn thuộc địa giới hành chính xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức.
Việc thông tin này là do vẫn còn một số bộ phận nhỏ người dân ở xã Đồng Tâm.
Chưa đồng thuận sau kết luận của thanh tra thành phố Hà Nội.
Theo đó, Thanh tra Chính phủ khẳng định quá trình thanh tra và kết luận của thanh tra thành phố Hà Nội.
Về việc quản lý sử dụng đất khu sân bay Miếu Môn thuộc địa giới hành chính xã Đồng Tâm.
Huyện Mỹ Đức là đúng thẩm quyền, đúng trình tự và đúng quy định của pháp luật.
Toàn bộ đất sân bay Miếu Môn là đất quốc phòng, được Thủ tướng và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Giao đất cho các đơn vị quân đội quản lý.
Diện tích đất có sự tranh lệch tại các thời điểm nhưng đã được cơ quan quản lý nhà nước.
Có thẩm quyền đo đạc, lập bản đồ hiện trạng, điều chỉnh bằng quyết định giao đất đúng quy định.
Đúng thẩm quyền. Mọi sự vi phạm liên quan đến việc lấn chiếm, cản trở đơn vị quân đội.
Trong việc quản lý, sử dụng đất quốc phòng cần phải được xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Tại buổi thông tin báo chí, ông Nguyễn Văn Thanh, Phó Tổng Thanh tra Chính phủ cho biết.
Hiện nay 14 hộ dân đang sử dụng đất quốc phòng có sự đồng thuận cao và đồng ý rời khỏi khu đất này.
Ông Thành cũng cho biết, ông Lê Đình Kình không thuộc 14 hộ dân nói trên.
Nên không có quyền khiếu nại và không thuộc đối tượng thanh tra.
Theo quy định của pháp luật, ông Kình có hai quyền, đó là quyền phản ánh và quyền tố cáo.
Trả lời câu hỏi của phóng viên báo chí về việc có hay không việc những đối tượng lợi dụng.
Việc khiếu kiện để trục lợi. Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung khẳng định.
Là có những đối tượng này và bản thân ông Lê Đình Kình cũng là người lợi dụng việc khiếu kiện.
Để trục lợi, đòi bồi thường, hỗ trợ. Tới đây, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội sẽ tiếp tục tuyên truyền.
Thuyết phục các đối tượng chưa đồng thuận, nếu các đối tượng này ngoan cố sẽ xử lý theo pháp luật.